Liên quan đến vụ hỏa hoạn xảy ra ngày 7 tháng 1 tại một trang trại ở quận Ramenskoye, tỉnh Moscow, Liên bang Nga.
Ngày 8 tháng 1, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ cháy và khả năng có nạn nhân là người Việt Nam.
Ngày 8 tháng 1, Đại sứ quán Việt Nam tại Nga đã nhanh chóng cử cán bộ đến hiện trường.
Làm việc với các cơ quan chức năng sở tại để xác minh thông tin.
Các cơ quan chức năng sở tại cho biết vụ việc khiến 8 người tử vong, 3 nam, 3 nữ và 2 người chưa xác định được giới tính.
Và một người bị thương nặng.
Danh tính và quốc tịch các nạn nhân tử vong sẽ được thông báo sau khi hoàn tất khám nghiệm tử thi.
Nạn nhân bị thương nặng hiện đang được điều trị tích cực tại phòng hồi sức cấp cứu trung tâm bỏng.
Bệnh viện số 2 thành phố Badonskaya.
Cùng ngày, Đại sứ quán đã cử cán bộ đến thăm hỏi người bị thương.
Qua trao đổi đã xác định đây là nữ công dân Việt Nam.
Quê quán ở huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ, bị bỏng nặng toàn thân 37% và bỏng đường hô hấp.
Bộ Ngoại giao yêu cầu Cục lãnh sự khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng trong nước.
Các địa phương cung cấp thông tin liên quan từ Việt Nam để hỗ trợ xác nhận quốc tịch nạn nhân.